hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh. Khi các thuyền viên vừa xuống khu vực lòng hầm thì có triệu chứng bị ngạt, không thể tự ra ngoài, khiến cả 5 người bị bất tỉnh. Phát hiện sự việc, những người bị nạn đã được đưa ra khỏi hầm, đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận cấp cứu chữa trị. Tuy nhiên, ngư dân Đào.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Triệu Đông Đô, trú tại tỉnh An Giang, 13 năm tù cùng với tội giết người. Hai bị cáo Trần Văn Phát và Trần Võ Hoàng Minh, trú tại tỉnh An Giang cùng mức án 9 tháng tù, 9 tháng tù treo về tội cố ý gây thương tích. Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 5 năm 2021, Huỳnh Nguyên Lễ cùng với Trần Văn Phát, Trần Võ Hoàng Minh, Võ Quốc Kiệt và những người bạn đến thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn chơi và gặp nhóm của Phạm Quang Thiện.
Tại đây, hai nhóm đã xảy ra khiêu khích đua xe dẫn đến xô xát, hậu quả Lễ bị nhóm của Thiện đánh chém dẫn đến tử vong.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo phải bồi thường số tiền trên 400 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Vì sợ sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông, một nam thanh niên đã điều khiển xe máy đâm thẳng vào một cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu.
thành phố Đà Nẵng đang thực thi nhiệm vụ gây thương tích nặng.